Thưa quý vị, một trong những điểm mới của thông tư 32 về điều lệ trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp học của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đó là cho phép học sinh được dùng điện thoại trong lớp cho mục đích học tập và dưới sự đồng ý của giáo viên.
Quy định mới này của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã gây ra nhiều luồng ý kiến trái chiều nhau trong dư luận.
Trong đó không ít người bày tỏ lo lắng làm thế nào để quản lý học sinh chỉ sử dụng điện thoại di động vào mục đích học tập.
Theo thông tư 12 trước đây, hành vi học sinh không được làm là sử dụng điện thoại di động trong giờ học.
Tức là cấm hoàn toàn việc sử dụng điện thoại trong giờ học.
Học sinh đã vào lớp học là không được dùng điện thoại.
Thì nay nội dung này được thay đổi tại điều lệ ban hành kèm thông tư 32 là sử dụng điện thoại di động.
Các thiết bị khác khi đang học tập trên lớp không phục vụ cho việc học tập và không được giáo viên cho phép.
Như vậy, từ cấm hoàn toàn thì giờ đây nếu được giáo viên cho phép và phục vụ.
Mục đích học tập, học sinh được phép sử dụng điện thoại trong giờ học.
Chính sự thay đổi lớn này đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận xã hội.
Con hoàn toàn đồng ý ạ. Nó giúp con tìm hiểu thêm, biết thêm nhiều thứ ngoài sách.
Đây cũng là một điều tốt ạ, tại vì bọn con có thể liên lạc được với bố mẹ ạ.
Theo em thì đó là một cảm thấy một việc rất là bổ ích và cho chúng em thì việc có thể sử dụng điện thoại trong giờ.
Thì có thể là hạn chế được các cái tài liệu không cần thiết.

học sinh thì học tập trên giờ học
Quy định được sử dụng điện thoại trong lớp học, còn với giáo viên thì phải đối mặt với nhiều lo ngại.
Bởi lẽ, thông tư chỉ đưa ra quy định mà không hề có định nghĩa hay điều khoản cụ thể hóa.
Chỉ sử dụng điện thoại di động để học tập là như thế nào?
Quy định thành một cái điều cụ thể là học sinh được sử dụng cái này như thế nào.
Mà chúng tôi chỉ không nghiêm cấm học sinh sử dụng cái này ở trong lớp học vào những cái mục đích cho học tập.
Để đảm bảo cho những nơi nào, ở những cái bài học nào có điều kiện phù hợp.
Thì được phép sử dụng nó để đảm bảo cho học sinh có cái cơ hội học tập tốt hơn.
Cũng vì không có quy định cụ thể nên việc triển khai như thế nào, kiểm soát ra sao.
Trách nhiệm này sẽ được đẩy sang cho giáo viên.
Trong khi hiểu biết về công nghệ quản trị mạng vẫn là điểm yếu của nhiều thầy cô.
Và việc vừa dạy vừa phải kiểm soát xem học sinh có sử dụng điện thoại đúng mục đích bài học hay không.
Được ví như chạy hai chân cùng lúc.
Sử dụng công nghệ 4.0 thì đối với giáo viên nhiều khi cũng có còn hạn chế.
Do đó nên là cái cách hướng dẫn để cho học sinh vào các cái trang web, vào các cái trang tài liệu.
Nó cũng chưa đạt được cái hiệu quả.
Cái việc mà học sinh lén lút truy cập những cái trang web khác trong khi học tập.
Điều đấy hoàn toàn có thể xảy ra.
Và nó xảy ra trên khắp thế giới chứ không chỉ riêng ở Việt Nam.
Bởi vì tuổi học sinh là tuổi rất là tò mò hiếu động.
Theo chuyên gia, mục đích quy định này là tốt.
Nhưng sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ nếu chỉ có quy định mà chưa có giải pháp đồng bộ đi kèm.
Từng cho học sinh sử dụng điện thoại thoải mái.
Với hy vọng các em sẽ tiếp cận được những kiến thức mới.
Tuy nhiên chỉ sau thời gian ngắn.
Trường Trung học phổ thông Trí Đức Hà Nội đã phải rút bỏ.
Thậm chí là cấm hoàn toàn các em sử dụng thiết bị này khi ở trường.
Vì nó sẽ làm cho mình kiểu không chú ý đến học tập và bị sụt giảm xuống.
Nếu mà sử dụng điện thoại thì các cô sẽ không kiểm soát được mình là như làm như nào.
Mục đích thì là tốt.
Nhưng mà không khả thi.
Bởi vì rằng hầu hết học sinh sẽ sử dụng không đúng mục đích.
Mà giáo viên thì không thể kiểm soát.
Như vậy, kết quả sẽ là không đạt được mục đích.
Mà nó sẽ tiềm ẩn rất nhiều những cái tình huống phức tạp.
Tuy nhiên, cần nhìn nhận, điều chỉnh này xuất phát từ thực tế trong nhiều tình huống.
Học sinh cần sử dụng những tính năng của điện thoại thông minh.
Vào việc thực hiện các yêu cầu học tập.
Tìm kiếm tài liệu tham khảo khi giờ học đang diễn ra.
Bộ Giáo dục và Đào tạo không cấm hoàn toàn việc học sinh dùng điện thoại trong lớp.
Nhưng cũng không có nghĩa là được dùng một cách thoải mái, không có kiểm soát.
Chúng ta cần phải hiểu là cái quy định này của Bộ thì có.
Nếu mà học sinh mà sử dụng điện thoại mà không phục vụ cho học tập thì cũng không được phép.
Và kể cả sử dụng điện thoại mà phục vụ cho việc học tập mà giáo viên không đồng ý thì cũng không được phép.
Cái việc mà các em sử dụng điện thoại như thế nào ở trong lớp.
Là vẫn có.
Vẫn dưới sự điều khiển của giáo viên.
Và các thầy cô thì sẽ được.
Đã được các nhà trường và hướng dẫn rất cụ thể về vấn đề này.
Khi nào cho các em sử dụng điện thoại phục vụ cho học tập.
Và khi nào.
Khi hết cái hoạt động đó thì các em phải cất đi.
Có thể thấy việc sử dụng các thiết bị công nghệ như là một công cụ bình thường trong cuộc sống.
Là một xu thế tất yếu.
Tuy còn nhiều tranh cãi.
Nhưng thông tư 32 của Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo cũng đã có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 11.
Nhiều trường đã cho phép học sinh sử dụng điện thoại trong giờ học.
Và tác dụng của sử dụng điện thoại trong giờ học có hiệu quả hay không?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Để quý vị bớt băn khoăn và có thêm một góc nhìn khác về vấn đề này.
Như cả lớp mình đã biết là sắp tới chúng ta sẽ có một kỳ thi giữa kỳ.
Thì khá quan trọng đúng không nhỉ? Vâng.
Thì hôm nay chúng ta sẽ có một cái nội dung đó là ôn tập kỳ thi giữa kỳ.
Tuy nhiên, để cho cái việc kiểm tra được tổng quát hơn, hiệu quả hơn.
Và chúng ta có thể cập nhật được kết quả một cách nhanh hơn.
Thì hôm nay thay vì những hình thức kiểm tra trả lời truyền thống trên giấy.
Thì chúng ta sẽ ứng dụng công nghệ thông tin và chúng ta sẽ làm bài trắc nghiệm trên Kahoot.
Rồi, vậy bây giờ mời các con lấy điện thoại ra và đăng nhập vào trang kahoot.it.
Giờ toán học của học sinh lớp 7.
Bên cạnh vở, sách bút là điện thoại.
Điện thoại được xem như là một dụng cụ học tập trong giờ học hôm nay.
Giúp học sinh ôn bài kiểm tra dễ dàng, thuận tiện hơn cho cả thầy và trò.
Thay vì trước đây với quy trình cũ, giáo viên phải soạn đề.
In đề trên giấy vào lớp phát ra, thu lại rồi lại mang về nhà chấm bài.
Điện thoại có thể tích hợp những phần mềm trắc nghiệm.
Thầy chỉ cần soạn trước câu hỏi, lưu lại, sau đó để học sinh truy cập ứng dụng.
Làm bài tập trên điện thoại và nhận điểm số ngay sau khi hoàn thành.
Cái lợi ích đầu tiên có thể nhìn thấy đó là các con sẽ rất là.

Nếu như mà bây giờ bảo các con làm một bài trắc nghiệm thì các con sẽ phản ứng đầu tiên là.
Ôi thôi thầy ơi!
Nhưng mà nếu như các con nói rằng các con sẽ được chơi Kahoot thì các con sẽ rất là hào hứng.
Và thứ hai nữa là Kahoot là một cái nền tảng mà nó có xếp hạng.
Các con thì rất là hứng thú khi mà có một cái cuộc thi mang tính cạnh tranh cao như vậy.
Ngoài ra Kahoot cũng có rất là nhiều lợi ích mà hình thức kiểm tra truyền thống không có được.
Như là khả năng cập nhật kết quả rất là nhanh.
Thay vì nếu như kiểm tra trên giấy thì tôi phải dành rất là nhiều thời gian để chấm chữa.
Thì bây giờ mọi thứ đã được máy thống kê hộ giúp tôi.
Bình thường thì nếu mà kiểm tra miệng hoặc kiểm tra bằng giấy thì bọn con sẽ thấy là nó hơi là căng thẳng ấy ạ.
Nhưng mà nếu mà kiểm tra qua điện thoại như này thì bọn con thấy là vui vẻ.
Và bọn con có thể làm bài sôi động và có thể hiểu bài nhanh hơn.
Tại vì là con là một người yêu công nghệ.
Nên là con cảm thấy là rất là hào hứng khi mà được sử dụng những cái thiết bị trong giờ học.
Để mục đích học tập.
Chiếc điện thoại cũng trở thành một học cụ tại ngôi trường này trong nhiều năm trở lại đây.
Không chỉ khai thác dữ liệu học tập, điện thoại còn giúp tương tác, kết nối giữa thầy và trò.
Thông qua những phản hồi sau mỗi tiết học.
Mình cũng có sử dụng cái ứng dụng Padlet để khảo sát.
Hay là thu thập các cái câu trả lời của các con về một số cái vấn đề về giờ học.
Ví dụ như giờ học vừa rồi thì mình có sử dụng Padlet để hỏi các con ba câu hỏi.
Đấy là khi mà các con kết thúc cái.
Giờ học toán ngày hôm nay của cô Linh thì các con có ba điều các con học được là gì?
Hai điều các con thích ở giờ học và cũng như là một cái câu hỏi, một cái điều băn khoăn.
Mà con băn khoăn về giờ học hay là về cái nội dung bài học hay là về giờ học.
Hay về cái phương pháp giảng bài của cô thì từ đó mình thu thập các ý kiến của các con.
Cái cách này nó sẽ rút ngắn thời gian hơn rất nhiều.
Trước đây nếu như mà mình thu thập như thế thì mình sẽ sử dụng giấy phát cho các con và các con điền.
Thay vì như vậy thì trong buổi hôm nay các con có thể sử dụng điện thoại để quét mã QR.
Truy cập vào trang web và từ thế trả lời.
Tối hôm trước hôm đấy thì bọn em sẽ được giáo viên gửi bài giảng ở trên Classroom.
Thì sau đấy bọn em đọc qua sơ lược rồi.
Hôm sau thì bọn em đến rồi giáo viên bật những cái kiểu cái trò chơi để cho bọn em.
Vừa có tăng tính thú vị cho tiết học và vừa có thêm kiến thức mới.
Cuối giờ thì đôi khi có những cô quên là không bảo học sinh gửi lại feedback cho cô.
Là xem thử tiết học như thế nào.
Theo có hay không, còn cần chỉnh sửa những cái gì để cô chỉnh sửa.
Nhiều môn học cần sử dụng điện thoại hỗ trợ, nhưng điện thoại không thay thế tất cả.
Cô giáo vẫn viết những thông tin chính lên bảng để học sinh tiện theo dõi.
Giờ học được thiết kế chặt chẽ, giúp cho học sinh không bị sao nhãng.
Tuy nhiên, chính các em cũng thừa nhận, bên cạnh nhiều lợi ích khi mang điện thoại đến trường.
Vào trong giờ học thì vẫn có đôi khi bị ảnh hưởng.
Mình dùng điện thoại thì mình sẽ có những cái thông báo nó hiện hiện lên.
Thì đến đấy kiểu mình cứ tò mò xem thử ai đang nhắn, ai đang làm gì.
Nên là mình sẽ bị sao nhãng bởi cái việc đấy và không trả lời được câu hỏi của cô.
Thì đôi khi trong giờ học có tin nhắn hoặc cuộc gọi làm bọn em xao nhãng.
Nhưng mà bọn em vẫn được các giáo viên tận tình và nhắc nhở.
Để bọn em có thể tập trung lại vào tiết học hơn.
Bởi vậy, trong quá trình sử dụng điện thoại ngay tại lớp học.
Giáo viên luôn tham gia với học sinh để cùng bàn bạc thảo luận.
Để các em dùng điện thoại như thế nào.
Thì giáo viên đều có thể nhận thấy và kiểm soát được.
Việc mà các bạn ấy sử dụng thì hoàn toàn là có thể được giám sát.
Với việc giáo viên trong cái hình thức là.
Thứ nhất là các bạn ấy sử dụng trong giờ.
Thì giáo viên có thể là kiểm tra soát bằng cách những câu trả lời được lên bảng.
Nói chung là tất cả những cái thiết bị và những chương trình.
Thì đều có những cái phần để kiểm soát như vậy.
Thứ hai là cái việc mà các bạn ấy sử dụng trong giờ học thì.
Thì sau giờ học thì các bạn có thể là đưa lại cho.
Giáo viên và đến tiết tiếp theo nếu có nhu cầu sử dụng tiếp.
Thì các con lại đăng ký sử dụng chứ không phải là con cầm cả ngày trong giờ như vậy.
Có thể thấy, việc cho phép học sinh sử dụng điện thoại trong giờ học.
Sẽ tạo nhiều thuận lợi hơn trong quá trình dạy học ở trường.
Tuy nhiên, giữa việc sử dụng điện thoại để tự giác trong việc học.
Với việc lợi dụng để sử dụng không đúng mục đích là rất mong manh.
Vì vậy, cần giúp học sinh nhận thức được việc dùng công nghệ có mặt lợi hại.
Để các em tự đưa ra giải pháp ngăn chặn, phát huy chứ không nên cấm đoán. Đã đến.
Nên chuyển từ tư duy nên hay không sang làm thế nào để quản lý.
đối với việc cho học sinh dùng điện thoại trong lớp học.
Về cơ bản thì tôi tin chắc rằng là cái việc để cho học sinh sử dụng điện thoại ở trong lớp.
Nó cũng sẽ là một cái bước tiến tôi có thể nói là vượt bậc.
Một cái bước đột phá trong cái tư duy giáo dục của chúng ta.
Vì từ trước nay thông thường thì chúng ta vẫn có một cái lệ.
Đôi khi chúng ta không làm được gì thì chúng ta sẽ cấm, đúng không ạ?
Thế nhưng ở đây thì khi mà chúng ta đặt lại cái góc nhìn và đến đây.
Thì cái câu hỏi lớn nhất là vậy chúng ta sẽ trang bị kỹ năng và chính sách.
Và hỗ trợ cho giáo viên như thế nào để có thể quản lý được lớp học hiệu quả.
Và giáo viên sẽ truyền tải, sẽ cung cấp và sẽ trang bị cho học sinh.
Cả những cái vấn đề về kiến thức và thái độ đến đâu.
Để các con thực sự có thể sử dụng điện thoại một cách gọi là phù hợp.
Và đúng cách ở trong lớp học.
Bên cạnh vai trò quản lý của thầy cô, các trường đã thực hiện nhiều cách khác nhau.
Để bảo đảm học sinh không sử dụng điện thoại vào việc riêng sai mục đích.
Gây sao nhãng học tập như lắp thêm hệ thống giám sát qua camera tại tất cả các lớp học.
Rõ ràng là vai trò của người giáo viên rất quan trọng.
Trong việc quản lý sử dụng điện thoại và các thiết bị trong giờ học.
Ngoài ra chúng tôi còn tăng cường giám sát cái việc mà sử dụng điện thoại.
Trong giờ học của các em qua hệ thống camera để đảm bảo.
Là cái việc mà các thầy cô cho phép các em sử dụng điện thoại.
Trong phục vụ cho việc học tập mình được đúng hướng.
Thưa quý vị, sau một thời gian triển khai thì phần nào cho thấy hiệu quả.
Của những ngôi trường học sinh được sử dụng điện thoại cho thấy.
Không hẳn điện thoại thông minh là nguy hiểm.
Bởi nguy hiểm hay là an toàn còn do cách gia đình và nhà trường hướng dẫn con em mình.
Xử với điện thoại thông minh như thế nào?
Trong xã hội tiên tiến, công nghệ ngày càng phát triển.
Chúng ta không thể cấm con trẻ tách biệt hoàn toàn với thế giới mạng.
Hay xa rời những chiếc điện thoại hiện đại, mà thay vào đó là sự giáo dục.
Định hướng và quản lý trẻ sử dụng công nghệ một cách hợp lý.
Đến đây thì thời lượng dành cho chuyên mục Đường tới tương lai đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.